Nhưng một số người vì đồng tiền, vì muốn được bảo trợ để ra nước ngoài.
Hoặc không nhận ra bản chất đen tối đó mà có hành vi tiếp tay cho kẻ xấu.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Đừng bán rẻ lương tâm của tác giả Vũ Hợp Lân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nhiều năm nay, thường thì mỗi khi có thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân.
Bị cơ quan chức năng Việt Nam bắt tạm giam, điều tra, truy tố, xét xử, tuyên phạt án tù.
Là y như rằng họ chối bay chối biến việc mình không phải là thành viên Việt Tân.
Chỉ đến khi được hưởng lượng khoan hồng của nhà nước Việt Nam để định cư ở nước ngoài.
Thì họ mới công khai thừa nhận.
Điển hình là Trần Khải Thanh Thủy.
Bị bắt và bị xét xử, người này không nhận là thành viên Việt Tân.
Nhưng sau khi tới Mỹ thì tự thừa nhận là người Việt Tân.
Nhưng khoảng một năm sau, trước những ứng xử lường gạt của Việt Tân.
trong một bài phỏng vấn việt tân đã được thừa nhận là thành viên việt tân

Chắc chắn mình chỉ thua họ về sự lèo lá, mánh khóe, ăn bẩn mà thôi.
Gần đây là Đặng Xuân Diệu.
Tại cáo trạng số 09 VKSTC V2 ngày 18 tháng 9 năm 2012 của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khẳng định.
Đặng Xuân Diệu tham gia và được Việt Tân kết nạp ngày 29 tháng 8 năm.

Đã ba lần xuất cảnh ra nước ngoài để gặp gỡ một số đối tượng cầm đầu của Việt Tân.
Và tham gia các khóa huấn luyện do Việt Tân tổ chức.
Đã giới thiệu Nguyễn Xuân Kim, Trần Minh Nhật với Hồ Đức Hòa để Việt Tân tuyển lựa kết nạp.
Đã được Việt Tân trang bị phương tiện máy móc.
Vì những hành vi đó, Đặng Xuân Diệu đã phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo điều 79 Bộ luật hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên phạt Đặng Xuân Diệu bản án 13 năm tù giam.
Và 5 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Đầu năm 2017, nhờ sự khoan hồng của nhà nước, Đặng Xuân Diệu được xuất cảnh sang Pháp chữa bệnh.
Ở Pháp, Đặng Xuân Diệu được Việt Tân bảo trợ và trang Facebook của người này.
Trưng ngay ra mấy chữ cho biết chủ nhân là thành viên Việt Tân.
Ngày 10 tháng 4 năm 2017, thật bi hài là trong bài viết đăng trên Facebook.
Đặng Xuân Diệu kể và ngao ngán than vãn.
Tiếng đồng hồ đi rong xin người ta ký vào thư kiến nghị giải quyết thảm họa Formosa.
Nhưng không được người nào chấp nhận.
Có thể do con chưa biết ngôn ngữ đủ để thuyết phục người ta.
Nhưng con cũng đã dùng các phương tiện công nghệ hỗ trợ cho họ xem thông tin.
Mà họ vẫn nhún vai, lắc đầu.
Mấy bức ảnh có Đặng Xuân Diệu giơ thư kiến nghị trên đầu.
Đứng chơ vơ giữa phố.
Không ai buồn ngó ngàng.
Đã không chỉ cho thấy sự lố bịch lạc lõng của anh ta.
Mà còn cho thấy sự thảm hại có nguồn gốc từ u mê, ngông cuồng.
Của mấy kẻ tự lường gạt mình và lường gạt người khác.
Nhưng đâm lao phải theo lao.
Đặng Xuân Diệu không thể làm khác.
Chỉ có diễn mấy trò hề như thế.
Anh ta mới có thể trả ơn kẻ đã bảo trợ chăm lo.
Cũng là nuôi sống chính anh ta trong cuộc mưu sinh.
Chưa hứa hẹn bất cứ điều gì khả dĩ.
Với một kẻ không nghề nghiệp.
Nhưng quen kiếm sống bằng vu cáo.
Chửi bới chính quyền, gây rối xã hội.
Đó không phải là số phận riêng của Trần Khải Thanh Thủy, Đặng Xuân Diệu.
Mà là số phận chung của những kẻ cùng hội cùng thuyền với hai người này.
Vì từ khi định cư ở nước ngoài đến nay.
Tạ Phong Tần, Cù Huy Hà Vũ, Nguyễn Văn Hải, Điếu Cày.
Cũng bẽ bàng tương tự.
Người trước, kẻ sau.
Hễ xuống sân bay ở nước ngoài.
Là họ vội vã ca ngợi thế giới tự do.
Vu cáo nhà nước Việt Nam.
Và hứa sẽ tiếp tục đấu tranh.
Xong sau ít ngày được Việt Tân và băng đảng Cờ Vàng tán dương như người hùng.
Họ lần lượt trở về với cái máng lợn của vợ ông lão đánh cá.
Rồi để duy trì tiếng tăm.
Thi thoảng họ trả lời phỏng vấn của RFA, VOA, BBC, RFI.
Vậy tại sao trước nhiều gương tay liếp thảm hại như thế?
Mà vẫn có người mù quáng a dua.
Đi theo họ.
Ở Việt Nam đã xuất hiện một nghề chưa từng có trong từ điển nào.
Đó là nghề kinh doanh dân chủ.
Điểm nổi bật của loại kinh doanh này là.
Người tham gia không cần bỏ vốn liếng.
Nếu có kỹ năng thì họ sử dụng máy tính, điện thoại thông minh từ nước ngoài cung cấp.
Để nói xấu chế độ.
Vu cáo, bịa đặt, đổi trắng thay đen.
Còn kẻ muốn kinh doanh dân chủ.
Nhưng không biết dùng máy tính điện thoại.
Thì phải sành nghề rạch mặt ăn vạ.
Không ai động vào.
Vẫn lăn quay ra đường.
Như bị đánh đập dã man.
Những khả năng này phát huy đến đâu?
Thì đẳng cấp con buôn dân chủ cũng nâng lên đến đấy.
Tiền bạc cũng từ đó mà ra.
Kinh doanh dân chủ.
Trở thành nghề của mấy kẻ vô liêm sỉ.
Trục lợi trên danh dự và lợi ích của Tổ quốc.
Của đồng bào.
Nhân đây cũng nên nhắc nhở.
Tới một số hiện tượng liên quan sự việc xảy ra.
Ở hai tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An vừa qua.
Công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam Hoàng Đức Bình.
Vì có hành vi chống người thi hành công vụ.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Vi phạm điều hai trăm.
Điều 258 Bộ luật hình sự.
Đồng thời đã ra quyết định.
Bắt tạm giam đối với Bạch Hồng Quyền.
Hiện Hoàng Đức Bình đã bị tạm giam.
Còn Bạch Hồng Quyền thì lẩn trốn.
Và bị phát lệnh truy nã toàn quốc.
Vì tội gây dối trật tự công cộng.
Quy định tại Điều 245 Bộ Luật Hình sự.
Không biết trong khi trốn tránh pháp luật.
Bạch Hồng Quyền có được ai đùm bọc?
Hay phải sống chui lùi.
Tận hưởng hậu quả của thói hoang tưởng.
Ngỡ hễ kinh doanh dân chủ.
Là có thể sống ngoài luật pháp.
Tuy nhiên không phải người nào.
Kinh doanh dân chủ cũng được Việt Tân.
Hay băng đảng cờ vàng chu cấp.
Bảo lãnh ra nước ngoài sinh sống.
Như Ngô Xuân Phúc chẳng hạn.
Để được ghi danh vào nghề kinh doanh dân chủ.
Anh ta lao vào tranh giành bản quyền.
Một bài thơ để thành người nổi tiếng.
Ghi danh xong.
Anh ta tự ứng cử đại biểu Quốc hội.
Bị loại từ vòng hiệp thương.
Ngô Xuân Phúc tuyên bố ra khỏi đảng.
Rồi xăng sái ca ngợi Ngô Đình Diệm.
Với vốn liếng như thế.
Anh ta mò mẫm đến Bangkok, Thái Lan.
Gặp Cao ủy Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn để xin tị nạn chính trị.
Như tự mô tả trên trang Facebook cá nhân.
Một năm qua, Ngô Xuân Phúc.
Sống lắt lay, cô độc.
Trong phòng trọ tồi tàn ở khu ổ chuột.
Hết phỏng vấn này đến phỏng vấn khác.
Hết hứa.
Hẹn này đến hứa hẹn khác.
Mà tương lai vẫn mịt mù.
Như để tăng sức nặng cho bản thân.
Và được người ta rủ lòng thương.
Ngô Xuân Phúc tuyên bố.
Từ bỏ quốc tịch Việt Nam.
Nhưng gần đây qua than thở.
Trên Facebook có thể thấy.
Anh ta đang ở trong tình cảnh thật thê thảm.
Sau khi bị bắt theo quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam của công an tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức công dân.
Theo điều 258 Bộ luật hình sự.
Nguyễn Văn Hóa.
Một trong mấy nhân vật vốn nổi danh.
Trong việc lợi dụng sự cố Formosa.
Để chống phá nhà nước.
Bị can muốn kêu gọi tất cả.
Từ thanh niên đến người già.
Từ nông dân đến tầng lớp trí thức.
Lương dân cũng như người Công giáo.
Đừng vì đồng tiền.
Đừng vì cái lợi trước mắt như bị can.
Đã từng trải mà gây xâm phạm.
Bán rẻ lương tâm.
Bán rẻ tổ quốc cho các tổ chức cá nhân.
Trong và ngoài nước phản động.
Cực đoan, chống phá nhà nước.
Đừng theo vết xe đổ của bị can.
Lời ân hận dù muộn màng.
Song vẫn cần ghi nhận.
Và đó cũng là lời cảnh tỉnh.
Đối với những ai đang còn u mê.
Nhắm mắt điên cuồng.
Lao vào nghề kinh doanh dân chủ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Đừng bán rẻ lương tâm.
Của tác giả Vũ Hợp Lân.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
ngày hai mươi chín tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Ông Nguyễn Thanh Tú.
Con trai của nhà báo Đạm Phong.
Người bị giết hại dã man tại Mỹ.
Đã tổ chức họp báo.
Ở thành phố San Jose, California.
Cung cấp một số tài liệu.
Liên quan đến tổ chức khủng bố Việt Tân.
Như giết người, lập nhiều tổ chức ma.
Và quyên góp dưới danh nghĩa.
Ủng hộ quốc nội.
Để lừa gạt trục lợi.
Thao túng chương trình tiếng Việt của RFA.
Cùng một số cơ sở báo chí.
Của người gốc Việt ở nước ngoài.
Sau đây là một số đoạn trích ý kiến.
Của ông Nguyễn Thanh Tú.
Tại cuộc họp báo.
Phong. Năm tháng 8, 24 tháng 8 năm 1982, đảng Việt Tân là băng đảng Việt Tân đã thủ tiêu bố tôi. Trước khi phim ra, A.C. Thompson gặp tôi làm cái phim 2015 thì đã có hai phóng viên khác tới.
Rồi phóng viên điều tra muốn làm phim, nhưng tôi từ chối tại vì tôi có lý do riêng. Nhưng mà sau khi cái phim 2015 ra đó, tôi ở trong nước đó.
Thì tôi nhận được.
Governor got a bank.
Và nhìn email thì đúng.
Để tôi so sánh.
Cái quan điểm của mọi cái.
Cộng đồng Việt Nam khác nhau.
Mấy người ở trong nước.
Thì họ bắt đầu cái đầu là cái.
Cái chữ đầu tiên.
Cái hàng chữ đầu tiên là xin chia.
Buồn với gia đình anh Tú.
Còn về làng báo chí.
Người Mỹ đó thì họ ôm lấy tôi.
Ông lấy để họ ủng hộ.
Và 100% là lúc nào cũng.
Hỏi về gia đình và.
Anh Tu có cần gì thì chúng tôi giúp.
Nhưng mà về cộng đồng Việt Nam hải ngoại đó.
Nó có cái gọi là cái đặc biệt.
Là tại vì.
Cái truyền thông của cộng đồng Việt Nam hải ngoại.
Bận rộn lúc nào cũng hỏi.
Ai đứng sau lưng anh?
Và cộng sản là ai?
Hỏi những điều mà tôi không hiểu gì cả.
Tôi buồn cười là.
Tại vì một người con đi tìm công lý.
Mà họ chụp.
Cho cái vàng cái nghiệm.
Cái mũ là cộng sản.
Tôi hổ thẹn với làng báo chí Mỹ.
Ở cộng đồng Việt Nam hải ngoại.
4 triệu người.
Chúng ta có cả trăm hội đoàn.
Hội đồng Lê Tôn.
Tổ chức chính trị.
Truyền thông rất là nhiều.
Nhưng không ai chưa.
Ai lên tiếng gì hỏi về
Gia đình tôi.
Hay là muốn biết một tí về gia đình có ông.
Tôi sống ra sao?
Tôi ước chi phải chăng.
Các anh bỏ ra chừng một giây.
Để hỏi về những cái phút cuối cùng.
Bố tôi sống ra sao.
Tại vì nếu mà.
Các anh hỏi câu đó đó.
Thì các anh sẽ hiểu tại sao có ngày hôm nay.
Bố tôi lúc bấy giờ đã bị dọa.
Mới đầu họ mua.
Mua chuột mua không được.
Tiền bạc nhiều lắm.
Nhưng mà bố tôi lúc đó, lúc bấy giờ nhà tôi nghèo lắm.
Bố tôi không chịu.
Thì bố tôi mới nói như vậy.
Việc này tôi phải làm.
Nếu tôi không làm.
Các anh sẽ sống và tranh đấu trong một bóng tối.
Tôi không ngờ mấy chục năm sau.
Tôi đứng trước mặt.
Cộng đồng Việt Nam.
Và tôi sẽ lặp lại câu đó.
Việc này tôi phải làm.
Nếu tôi không làm.
Con tôi và thế hệ hai sau này.
Thế hệ 1,5.
Đang tranh đấu trong một bóng tối.
Việc này ta phải làm.
Tôi biết họ dọa tôi.
Nhưng mà tôi cũng như bố tôi.
Trong lúc bố tôi bị rượu.
Di jual.
Thì bố tôi không có trốn.
Ông bật tiếp.
Tiếp tục rượt theo những cái người mà dọa.
Như AC làm trong cái.
Phim đó.
Tiếp tục vẫn điều tra như thường. Năm 2000.
Khi Việt Tân giải tán mặt trận Hoàng Cơ Minh.
Để chứng minh ai có quyền.
Ai là đầu não.
Chính sách mới của Việt Tân là bất bạo động.
Thế nhưng hãy xem chính sách bất bạo động.
Mà ông Hoàng Cơ Định.
Em trai của Hoàng Cơ Minh.
Hiện là một trong những kẻ cầm đầu.
Và là người phụ trách tài chính của Việt Tân.
Đã gửi cho ông Nguyễn Thanh Tú.
Nguyễn Thanh Tú cũng noi gương cha.
Đùa bỡn với cuộc đấu tranh.
Vì tự do và dân chủ Việt Nam.
Của đồng bào mình.
Nguyễn Thanh Tú đã không đưa ra những bằng cớ.
Cho phép tìm ra thủ phạm.
Kẻ sát hại bố mình.
Nhưng anh đã cho nhiều người cảm nhận.
Chuyện không may xảy ra cho ông Đạm Phong trước kia.
Nói tóm lại là.
Ý ông Hoàng Cơ Định nói là như
Đàm Phong Cha.
Xứng đáng để bị giết.
Nhưng đã sống lại qua đạm phong con.
Cũng phải xứng đáng với cái bị chết luôn.
Đó là cái đây là cái gọi là chính sách.
Mà của Việt Tân.
Gọi là bất bạo động.
Còn đây là những gì Hoàng Tứ Duy.
Con trai của Hoàng Cơ Định.
Hiện nay là người phát ngôn.
Của Việt Tân viết.
Việc Nguyễn Thanh Tú và đồng bọn.
Đang làm là tiếp tay giải tỏa.
Áp lực cho chế độ Cộng sản Việt Nam.
Làm tản lực đấu tranh chung của người Việt.
Chúng tôi kính kêu gọi.
Mọi ban chấp hành cộng đồng.
Mọi cơ quan truyền thông và hội đoàn.
Hãy cảnh giác và cô lập những kẻ phá hoại.
Khỏi hàng cái chữ cô lập là tôi nhớ.
Tại vì cái đó là từ ngữ.
Họ dùng với bố tôi trước khi họ thủ tiêu bố tôi.
Còn người thứ ba.
Thằng Tú phải tử thôi.
Nó ở đâu?
Xử trảm con trùm khuyết tật.
Việt Dân này, người thứ tư này.
Tôi ủng hộ bất cứ tổ chức nào.
Ở hải ngoại tiêu diệt, ám sát.
Trừ bọn cộng sản nằm vùng.
Quý vị và các bạn vừa nghe.
Một số đoạn trích ý kiến của ông Nguyễn Thanh Tú.
Con trai nhà báo Đạm Phong.
Người đã bị giết hại dã man.
tại mỹ năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Tại cuộc họp báo được tổ chức.
Ở thành phố San Jose, California, Mỹ.
Cung cấp một số tài liệu.
Liên quan đến tổ chức khủng bố Việt Tân.
Cuộc họp báo đã được công bố.
Giúp chúng ta có thêm tư liệu.
Rõ bản chất xấu xa, âm mưu đen tối.
Thủ đoạn tàn bạo của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Những kẻ đã và đang tiến hành.
Nhiều hoạt động phá hoại.
Sự ổn định phát triển của Việt Nam.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
trong các chương trình sau